Cứ đến những ngày giáp Tết, người dân các dân tộc vùng cao của tỉnh Lai Châu lại nhộn nhịp mang theo sản vật xuống thành phố bán để sắm sửa cho cái Tết thêm đầm ấm.
Sản vật của họ chỉ là những cành đào, chậu hoa lan, con gà, nhưng tất cả tụ họp lại tạo nên không khí sôi động của những ngày giáp Tết trên thành phố Lai Châu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Người dân các dân tộc Lai Châu thường sống ở các triền núi cao nên sản vật cũng mang đậm chất của núi rừng.
Ở độ cao trên 1.000 mét so với mực nước biển, rất thích hợp cho việc trồng hoa địa lan và đào mốc.
Đây lại là thứ hàng hóa mà thị trường rất ưa chuộng.
Vì thế, người dân ở các vùng cao của tỉnh Lai Châu đã mạnh dạn đầu tư trồng và cung cấp ra thị trường trong những ngày giáp Tết này. Một tháng này là khoảng được khoảng 30 triệu hay là 40 triệu chẳng hạn. Là trầu nào là còn giá trị của 3 triệu, 4 triệu, 2 triệu, 5, 6 triệu, 10 triệu cũng có. Như thế mà gia đình mà đi xe chuồng lợn chuồng gà cũng được, cũng chăm chảy của đấy.
Khi lên trên này thì chúng tôi thấy cái cảnh ở đây đẹp quá.
Cả đoàn là không lúc đầu cũng không có ý định là dừng lại lâu.
Thế cơ mà sau đó thì cũng dừng lại để coi mua những cái cành đào mang một chút hương vị của Tây Bắc về dưới Hà Nội.
Để thuận lợi cho việc kinh doanh buôn bán và tạo điểm nhấn giúp người dân bản địa và du khách đến tham quan mua sắm các sản vật của núi rừng Tây Bắc.
Thành phố Lai Châu đã quy hoạch đưa các tiểu thương và người dân đến cùng địa điểm tại cuối đại lộ Lê Lợi.
Thị trường sôi động của chợ xuân năm nay chủ yếu là đào và địa lan với đủ các loại và giá cả khác nhau.
Riêng các chậu cây cảnh và chậu hoa quả được đưa từ dưới xuôi lên như bưởi, hoa các loại bán ra rất chậm.
Thực hiện cái chủ trương của thành ủy thì Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã tổ chức xây dựng một cái chợ hoa.
Tại cái vị trí hiện nay ở đây đó là tổ 9 của phường Tân Phong, tức là cái đại lộ Lê Lợi kéo dài.
Để nhằm mục đích là sẽ cái thứ nhất là sẽ đưa.
Quy hoạch toàn bộ các loại hoa cây cảnh để phục vụ cho ngày Tết để vào đây buôn bán kinh doanh.
Cái thứ hai là để tạo ra một cái điểm để cho bà con nhân dân trên địa bàn thành phố đến đây tham quan.
Thứ ba nữa đó là để cho các hộ kinh doanh người ta có thể đến đây để tập kết một chỗ.
Để làm một cái địa điểm kinh doanh của tất cả người dân mà có các hàng hóa liên quan hoa cây cảnh.
Để đến kinh doanh tại địa điểm mà đã được thành phố quy hoạch.
Dù chỉ là những sản vật đơn sơ mộc mạc bình dị được đưa từ các vùng núi cao.
Xuống phố, nhưng chính điều đó đã tạo nên nét riêng cho chợ Xuân Lai Châu.
Và có sức thu hút lớn đối với du khách thập phương, đồng thời giúp người dân các dân tộc Lai Châu.
Có thêm thu nhập cho một cái Tết thêm ấm no sum vầy.